Liên quan đến việc trên các trang mạng xã hội đăng thông tin về đồng chí Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên Lương Minh Sơn sử dụng xe biển số xanh vào gần thang máy bay để chở ông cùng với người thân, sáng nay Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Văn phòng Tỉnh ủy Phú Yên về sự việc này.
Theo Văn phòng Tỉnh ủy Phú Yên, từ ngày 11 tháng 6, đồng chí Lương Minh Sơn đi khám sức khỏe định kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh, sau đó quay trở về và được xe công vụ của cơ quan đưa đón theo đúng chế độ quy định.
Văn phòng Tỉnh ủy Phú Yên khẳng định việc đăng tải bài viết có nhiều nội dung phản ánh thiếu trung thực, không chính xác trên các trang mạng xã hội đã làm ảnh hưởng đến uy tín cá nhân đồng chí Lương Minh Sơn cũng như là gây dư luận không tốt trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.